Chương trình do truyền hình Công an Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an thực hiện.
Đây là năm học trở lại bình thường sau một thời gian khá dài, các em học sinh phải học online do dịch bệnh.
Để các em học sinh trở lại trường học an toàn thì bên cạnh nhiều vấn đề ngành giáo dục cần phải giải quyết.
Thì một công tác cũng hết sức quan trọng, đó là đảm bảo an ninh an toàn phòng cháy chữa cháy tại môi trường giáo dục.
Đặc biệt là trang bị các kiến thức, kỹ năng thoát nạn, thoát hiểm cho các em học sinh cũng cần phải được chú trọng.
Đây sẽ là nội dung có trong chuyên mục tiêu điểm ngày hôm nay.
Còn ngay sau đây, chúng ta cùng điểm lại trong tuần qua diễn biến các sự cố cháy nổ xảy ra như thế nào. Tại Hà Nội, khoảng 22 giờ ngày 29 tháng 9, tại căn nhà số 116 Nhân Hòa, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội xảy ra cháy. Sau đó đám cháy lan sang hai ngôi nhà bên cạnh. Đây là ba ngôi nhà tạm liền kề, kết hợp ở và kinh doanh buôn bán, lại nằm trong ngách sâu nhỏ hẹp nên công tác
Được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng đã điều động 4 phương tiện chữa cháy và hàng chục chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường.
Các chiến sĩ phải tiếp cận từ phía bên ngoài bằng xe thang và đục tường để thoát khói.
Đến khoảng 12 giờ, đám cháy được khống chế. Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng nhiều thiết bị tài sản của cơ sở này bị hư hỏng.
Trường học là một trong số những địa điểm có nguy cơ cháy nổ rất cao.
Và ở mức độ nghiêm trọng, do đây là khu vực tập trung đông người và chủ yếu là trẻ nhỏ chưa có kỹ năng phòng cháy chữa cháy, tâm lý dễ hoảng loạn.
Do vậy, tổ chức công tác phòng cháy chữa cháy, đảm bảo an toàn cháy nổ cho người và tài sản đối với loại hình trường học cần phải được coi trọng.
Tuy nhiên, trên thực tế hiện nay vẫn còn nhiều cơ sở trường học vì nhiều lý do chủ quan và khách quan nên đầu tư trang thiết bị phòng cháy chữa cháy vẫn chưa đạt yêu cầu.
Vì vậy khi xảy ra sự cố thì không phát huy hiệu quả.
Trường mầm non Khu Lẻ Làng Cò, xã Nậm Bười, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái bị cháy rụi hoàn toàn, khiến 60 học sinh vùng cao mất nơi học tập, ước tính thiệt hại lên đến hàng trăm triệu đồng.
Nguyên nhân vụ cháy được xác định là do chập điện.

Năm 2019. Nhiều người dân sống tại khu nhà ở xây lắp điện 1, phường Phú Lương, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội phát hiện khói đen bốc ra từ trường mầm non tư thục Gấu Trúc, kèm tiếng la hét kêu cứu của hàng chục trò bị mắc kẹt trên tầng 3 của căn nhà. Người dân xung quanh đã bắc thang gỗ giải cứu các cháu an toàn.

tháng chín năm hai nghìn mười chín
Chúng tôi vừa điểm qua các vụ cháy xảy ra tại các cơ sở giáo dục trong những năm vừa qua.
Để nhận thấy một thực tế, đó là không thể chủ quan trước những nguy cơ cháy nổ tại trường học.
Trên thực tế, nhiều trường học được xây.
Dựng đã lâu, đường điện bị hư hỏng, chắp nối.
Trong khi trường lại được trang bị nhiều thiết bị như là phòng máy tính, phòng thực hành, phòng thí nghiệm.
Lắp máy điều hòa, thế nên nguy cơ sử dụng điện quá tải gây ra cháy nổ là hoàn toàn có thể xảy ra.
Ngoài ra, loại hình trường mầm non tư thục đang khá là phổ biến trong thời gian vừa qua.
Lại thường thuê nhà ở của các hộ dân.
Chính vì vậy cũng chưa đáp ứng được tiêu chuẩn an toàn phòng cháy chữa cháy khi đưa vào hoạt động.
Tại Hà Nội.
Qua công tác kiểm tra hướng dẫn công tác phòng cháy chữa cháy thường xuyên tại các trường học trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho biết.
Mặc dù tại các cơ sở nhà trường đã có sự quan tâm đến an toàn cháy nổ.
Nhưng về cơ bản, việc đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị phương tiện vẫn còn hạn chế.
Các trường học đều được trang bị bình cứu hỏa.
Tuy nhiên, thường để tập trung ở một chỗ, không đáp ứng được yêu cầu về diện tích trang bị.
Ở những nơi có nguy cơ cháy nổ cao như nhà xe, phòng thí nghiệm.
Việc trang cấp bảng quy định, hướng dẫn vẫn chung chung, không theo đặc điểm của từng khu vực.
Thường thì người ta có thể lúc kiểm tra thì nó tốt như vậy.
Nhưng sau đấy không duy trì, không kiểm tra, không bảo dưỡng, không xử lý những cái sai sót vi phạm về phòng cháy.
Thì cháy nổ vẫn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Để đảm bảo an toàn cháy nổ tại các cơ sở giáo dục, rất cần sự chủ động từ phía nhà trường.
Nhất là sự quan tâm sâu sát của ban giám hiệu trong công tác duy trì đảm bảo lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Tự kiểm tra phòng cháy trong trường.
Đặc biệt, cần chú trọng kiểm tra hệ thống điện, trang thiết bị chữa cháy, họng nước chữa cháy trong khuôn viên trường.
Kể cả trong ngày nghỉ, ngày lễ cũng cần duy trì nghiêm lịch trực bảo vệ.
Trong công tác đảm bảo an toàn cháy nổ tại trường học.
Một nhiệm vụ rất quan trọng đó là trang bị kiến thức.
Và kỹ năng phòng cháy chữa cháy thoát hiểm thoát nạn cho các em học sinh.
Khi các em có sự chủ động trước mỗi tình huống sự cố cháy nổ xảy ra.
Thì chắc chắn hậu quả sẽ được giảm thiểu.
Vừa qua, mô hình trường học an toàn phòng cháy chữa cháy đã được triển khai tại nhiều trường trên địa bàn Hà Nội.
Một buổi phổ biến hướng dẫn cho học sinh về kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Xử lý sự cố khi đám cháy xảy ra tại trường học hay tại khu dân cư.
Hướng dẫn cách thoát nạn và thông báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy khi bị mắc kẹt tại các điểm xảy ra sự cố.
Đây là một trong nhiều nội dung mà các em học sinh trường tiểu học Kim Đồng, quận Ba Đình.
Được phổ biến tại lễ ra mắt mô hình trường học an toàn phòng cháy chữa cháy.
Để những kiến thức này trở nên sinh động, gần gũi hơn với các em học sinh.
Nhà trường đã phối hợp cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tổ chức buổi diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ngay tại khuôn viên nhà trường. Khi mà tổ chức những cái mô hình điểm như thế này thì rất là cần.
Các con chỉ được học trên lý thuyết mà không có thực hành thì cái việc để cho các con áp dụng những kiến thức đó thì nó sẽ không được một cách thực tế. Những cái buổi diễn tập như thế này chúng.
sau đó là an toàn cho các bạn trong lớp
Tại địa bàn quận Ba Đình, hiện có hai mô hình điểm trường an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đó là trường tiểu học Kim Đồng và trường trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương.
Mô hình này nhằm nâng cao tính chủ động và khả năng sẵn sàng ứng phó.
Kịp thời dập tắt đám cháy nổ xảy ra do bất cứ nguyên nhân nào tại các trường, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do cháy gây ra. Thứ nhất là đối với cả các trường thì đầu tiên là phải đáp ứng đầy đủ tất cả các hồ sơ liên quan đến công.

Thì chúng tôi cũng bổ sung thêm một số các tiêu chí kèm theo, ví dụ như là chúng tôi cũng đã phối hợp với phòng giáo dục và đào tạo của quận xây dựng các cái bài giảng dựa trên các cái màn hình trình chiếu slide.
Để chuyển cho các giáo viên và có thể là làm cái tài liệu để sinh hoạt ngoại khóa.
Trong trường học thì thực tế có rất nhiều những yếu tố nguy cơ tiềm ẩn về cháy nổ.
Và các em học sinh cũng là những đối tượng mà ít có cơ hội được tiếp xúc với những kiến thức an toàn này.
Với cái mô hình trường học an toàn này thì các em học sinh sẽ được trực tiếp lĩnh hội những kiến thức.
Và đồng thời sẽ được thực tế trải qua những cái tình huống cháy nổ.

Cạnh mô hình trường học an toàn phòng cháy chữa cháy thì hiện nay công tác giáo dục hướng dẫn kỹ năng.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội.
Triển khai rộng khắp nhiều trường học.
Các em học sinh trường tiểu học này đang rất hào hứng khi được làm quen với bình chữa cháy.
Ngoài ra, những điều tưởng như đơn giản như ghi nhớ số điện thoại báo cháy.
Cách gọi phòng cháy chữa cháy đều được chia sẻ và giải thích rõ ràng. Chủ yếu đối với các bạn nhỏ trong lớp, chủ yếu là cho bạn tiếp cận các phương tiện, thiết bị ban đầu là bình chữa cháy để tiếp cận đến cái ngọn lửa.
Tuần sau. Sau đây là 7 kỹ năng thoát hiểm cho trẻ em trong đám cháy. Kỹ năng 1. Khi phát hiện, ngửi thấy mùi lửa hoặc khói bốc lên thì hãy gọi ngay cho lực lượng chức năng để giúp đỡ với số điện thoại 1.
Nếu như bị kẹt trong đám cháy, các em phải thật bình tĩnh, làm theo hướng dẫn của người lớn.
Kỹ năng 2. Trẻ cần nắm rõ các lối thoát hiểm trong nhà như cửa trước, cửa sau, lối thông sang nhà bên cạnh.
Hoặc nếu nhà cao tầng thì trẻ cần thoát hiểm bằng cầu thang bộ, tuyệt đối không đi bằng cầu thang máy.
Kỹ năng 3. Trẻ cần quan sát vị trí các biển báo thoát hiểm dạ quang.
Biển báo phòng cháy chữa cháy dạ quang để thoát ra ngoài nhanh nhất.
Trong một số trường hợp, cần phải kêu lên thật lớn để mọi người biết đến trợ giúp.
Kỹ năng 4. Khi di chuyển ra ngoài, trẻ cần lấy khăn ướt bịt vào mũi để tránh khí độc nhiễm vào có thể gây ngạt thở.
Trẻ phải cúi người xuống thấp, tránh khói và khí độc.
Kỹ năng 5. Đối với trẻ em lớn, trẻ cần học cách sử dụng bình chữa cháy để dập tắt những đám cháy nhỏ. Tuyệt đối trẻ không được hắt nước vào đám cháy.
vì có thể ảnh hưởng đến thiết bị điện, ảnh hưởng đến quá trình cứu hộ cứu nạn. Kỹ năng 6, trong trường hợp ở chung cư, khi khói đã che phủ hết không tìm được lối ra, hãy quay về chung cư của mình.
Tìm cách gọi 114 hoặc người thân đang ở bên ngoài, thông báo đang ở phòng số mấy, ra ngoài ban công, cửa sổ.
Dùng một vật gì đó dễ phát hiện và la lớn lên để mọi người biết vị trí của mình.
Kỹ năng 7. Để tăng khả năng sống sót trong trường hợp cháy nổ, đông người, hỗn loạn.
Trẻ không chạy ngược dòng đám đông hoặc chèn ngang vì có thể bị kẹt, bị dẫm đạp, dẫn đến trường hợp bị ngạt thở và tử vong.
Trong trường hợp này, thay vì hùa theo đám đông thì các con cần bình tĩnh, tinh mắt.
Quan sát vị trí các biển báo exit dạ quang, lối thoát hiểm để tìm ra lối thoát hiểm nhanh chóng nhất.
Các con không được chần chừ, cố ở lại để giữ đồ dùng của mình.
Vì đám cháy lớn rất nhanh, đe dọa tính mạng.